Tối ngày 11 tháng 9 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Lễ hội Trung thu đã được tổ chức với chủ đề.
Thiếu nhi Phan Thiết vui Tết Trung thu, học hành chăm ngoan, vui chơi sáng tạo, làm theo lời Bác.
Thu hút đông đảo các em thiếu nhi tham gia.
Lễ hội Trung thu năm nay có 32 đơn vị tham gia, gồm 18 phường xã và 14 cụm trường trên địa bàn.
Với 32 lồng đèn lớn.
Theo sau mỗi lồng đèn lớn là 100 lồng đèn nhỏ được các em học sinh rước đi cùng.
Các đèn lồng được thiết kế đặc sắc, kiểu dáng sáng tạo và mới lạ so với mọi năm.
Như tháp nước Phan Thiết, con tàu khai thác xa bờ, chú sóc con, thỏ con học bài.
Lễ hội rước đèn Trung thu ở Phan Thiết là hoạt động văn hóa truyền thống lâu đời, đặc sắc và rất độc đáo của thành phố Phan Thiết.
Tạo sân chơi lành mạnh và bổ ích, thu hút tập hợp đông đảo các em học sinh tham gia làm lồng đèn trung thu.
Nhằm phát huy tính tư duy sáng tạo, rèn luyện kỹ năng hoạt động tập thể và phát huy tinh thần đoàn kết.
Mang lại niềm vui cho các em thiếu niên nhi đồng, đồng thời cũng là dịp để quảng bá hình ảnh thành phố Phan Thiết.
Văn minh lịch sự, thân thiện, nghĩa tình, phục vụ phát triển du lịch.